Vào chiều ngày 12 tháng 5, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bắt giữ 7 nghi can liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại ấp 2, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, khiến một nam thanh niên bị đánh hội đồng nguy kịch, 3 người khác bị thương.
Theo điều tra ban đầu, vào trưa ngày 9 tháng 5, sau khi ăn nhậu cùng nhau, đến chiều tối cùng ngày, Ly C cùng Ramarino, chú thành phố Đồng Xoài, đi đến phòng Ney Nem, đánh anh này và bắt đưa đi tìm Smaros tại quán bia Minh Đức ở xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Tại đây khi Anna và Liên vừa ra tới liền bị Lise cầm dao chém.
Thấy vậy, Nay Nem lao vào dùng tay đánh Ly Xê. Những người còn lại gồm Sốt, Anna, Cáp, Hoang, Liên, Hơ Dơn dùng gậy gỗ để đánh.
Bị đánh, Ly C đã bỏ chạy được 50 mét thì gục xuống đường, tiếp tục bị Anna, Hoang Sốt và Hyun đuổi theo tiếp tục đánh.
Hậu quả khiến 4 người bị thương, trong đó Ly C bị thương rất nặng.
Đến 23 giờ khuya, Nay Nem và Cáp đã đến công.
An xã Tiến Hưng đầu thú. Sốt Anna Hoàng Liên Hiơn sau đó đã bỏ trốn về Gia Lai.
Đến ngày 12 tháng 5 thì bị công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với công an huyện Chư Pưh, Gia Lai bắt giữ và di lý về công an thành phố Đồng Xoài để tiếp tục điều tra.